Các đồng chí Bí thư Trung ương Đảng, đồng chí Phạm Minh Chính.
Ủy viên Bộ Chính trị, Trưởng ban Tổ chức Trung ương, đồng chí Trần Thanh Mẫn.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã có buổi làm việc với tỉnh ủy Vĩnh Long.
Về tình hình thực hiện nghị quyết năm 2019, thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 10.
Từ đầu nhiệm kỳ đến nay và việc thực hiện các cuộc vận động, các phong trào thi đua góp phần xây dựng nông thôn mới.
Đô thị văn minh, giảm nghèo bền vững năm.
2019. Tại buổi làm việc, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương Phạm Minh Chính đề nghị tỉnh Vĩnh Long.
Nghiên cứu, tiếp thu ý kiến đóng góp của đoàn công tác, đồng thời chỉ ra những mặt hạn chế của tỉnh.
Đồng thời đề nghị địa phương cần làm tốt công tác xây dựng chiến lược quy hoạch trong kinh tế xã hội.
Gắn với chiều sâu và phát triển bền vững theo tinh thần nghị quyết Trung ương.
Trong đó phát triển kinh tế phải gắn với môi trường và chống biến đổi khí hậu.
Cũng tại buổi làm việc, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đánh giá rất cao nỗ lực của tỉnh Vĩnh Long.
Trong thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 10, nhất là trong xây dựng xã nông thôn mới.
Công tác đền ơn đáp nghĩa, an sinh xã hội, vận động quỹ vì người nghèo.
Đặc biệt là công tác tiếp xúc đối thoại của người đứng đầu cấp ủy chính quyền với nhân dân.
Được thực hiện tốt nên hạn chế tình trạng khiếu kiện vượt cấp kéo dài.